Thưa quý vị, ra tù vào năm 2021, đối tượng Vàng A Dông trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Lại bị công an tỉnh Nam Định phối hợp cùng các đơn vị liên quan bắt quả tang.
Khi đang mua bán heroin và thu giữ 4 bánh heroin.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 4 bánh heroin khoảng 1,5 kg.
Một xe máy, ba điện thoại di động, 3 triệu đồng và một số vật chứng khác.
Đối tượng khai bản thân mãn hạn tù năm 2021 sau 16 năm chấp hành án.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Sau khi ra tù, đối tượng tiếp tục tìm cách móc nối, vận chuyển ma túy.
Từ Điện Biên về các tỉnh để giao cho khách.
Còn tại tỉnh Quảng Ninh, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa triệt phá.
Chuyên án bắt giữ nhóm 6 đối tượng hoạt động tín dụng đen trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Nhóm đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Văn Ngọc, Vũ Văn Phong, Hoàng Văn Phương.
Đỗ Văn Cảnh, Ngô Huỳnh Thủ, Đỗ Quốc Hưng đều trú tại xã Thống Nhất.
Thành phố Hạ Long.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2019 đến nay, các đối tượng đã sử dụng.
Mạng internet thông qua trang web quản lý có địa chỉ http://2cat.pro.
Đến quản lý, điều hành hoạt động cho vay tín dụng đen.
Tính đến nay, các đối tượng đã cho khoảng 2.200 lượt vay với mức lãi.
Từ 109,5% một năm đến 219% một năm.
Tổng số tiền các đối tượng dùng để cho vay khoảng 81 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính khoảng 18,5 tỷ đồng.
Được biết các đối tượng đều từng có tiền án tiền sự.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa bắt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Là Nguyễn Thành Thoại, sinh năm 1989, trú tại xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Theo hồ sơ vụ án, do có mâu thuẫn từ trước, ngày 27 tháng 12 năm 2000.
Khi thấy Thoại đang ngồi uống rượu, Mai Thành Tính chú tại huyện Châu Thành.
lao vào định đánh thoại

Này Thoại đã dùng dao đâm vào bụng của Tính gây thương tích 34% rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngày 28 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Ra quyết định khởi tố và ra quyết định truy nã đối với Thoại về tội cố ý gây thương tích.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Châu Thành đã bắt giữ được Thoại.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với 28 bị cáo về tội hủy hoại rừng.
Tất cả các bị cáo này đều trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Do muốn có đất để canh tác nên các đối tượng đã sử dụng cưa xăng và dao.
Hủy hoại gần 16 hectare rừng, thiệt hại hơn 72,5 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 20 bị cáo mức án từ 2 năm đến 6 năm tù giam.
Bị cáo cùng mức án 3 năm tù treo, một bị cáo 3 năm cải tạo không giam giữ.
Và hai bị cáo 2 năm cải.
Tạo không giam giữ cùng về tội hủy hoại rừng.
Số diện tích rừng bị phá hoại còn lại đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Qua công tác nghiệp vụ ngày 19 tháng 7, tại đường Trần Huy Liệu, công an phường Đông Ba.
Thành phố Huế mật phục bắt quả tang Hoàng đang tàng trữ 192 viên ma túy loại ketamin.
Trước đó ngày 18 tháng 7, tại đường Ngô Đức Kế, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Huế.
Phối hợp với công an phường Thuận Lộc bắt quả tang Hoàng Quốc Nam, trú tại phường Thuận Lộc có hành vi tàng trữ 88 viên ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đang tạm giữ hình sự đối với Hoàng và Nam.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn Hà Nội liên tiếp xảy ra những vụ cướp manh động và táo tợn.
Gây xôn xao trong dư luận.
Và trước thực tế này, lực lượng công an đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh bắt giữ các đối tượng.
Và chỉ trong một thời gian ngắn, các đối tượng lần lượt bị bắt giữ và qua đó đã tạo được niềm tin.
Và sự ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Chiều ngày 17 tháng 7 năm 2023, một vụ cướp táo tợn xảy ra trên phố Ngô Quyền.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Ngay sau đó, đối tượng đã bị người dân khống chế và bàn giao cho công an phường Phan Chu Trinh.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Công Xuân, sinh năm 1989, quê ở Bình Xuyên, Vĩnh Phúc. Nguyên nhân là do túng thiếu tiền. Tôi đang ngồi uống nước thì thấy có hai người phụ nữ bước từ trong tiệm vàng đi ra, thì trên tay cầm một cái.
Xách. Thì là hai người phụ nữ ngồi ở trên xe đạp điện. Thì tôi thấy như vậy thì tự nhiên trong đầu tôi nảy sinh ý định là giật cái túi xách đó.
Cũng trong ngày 17 tháng 7 năm 2023, người dân xã Kim Trung.
Huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, phát hiện một thi thể nam giới đã tử vong với nhiều vết thương trên người. Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Đông Anh xác định đây là vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, nghi vấn giết người, cướp tài sản nên đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội tiến hành điều tra làm rõ. Sau 30 giờ khi vụ án xảy ra, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng là Lê Văn.
Công sinh năm 1990 khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng ở thôn Nhuế, xã Kim Trung, huyện Đông Anh. Chỉ có kế hoạch của em chỉ là giết người và cướp của thôi. Bất chợt thôi, tại vì Grab với cả xe thiết thì nhiều lắm ạ. Thì em đi một dạo thì em bất chợt thì em làm luôn. Em bắt ngẫu nhiên với một người đấy thì người ta cũng là người xấu số thôi. Qua hai vụ việc trên cho thấy, hành động của các đối tượng đều rất manh động và liều lĩnh. Chúng bất chấp tất cả để thực hiện hành vi phạm tội. Song với sự vào cuộc nhanh chóng kịp thời của lực lượng công an, các đối tượng lần lượt đã bị bắt giữ, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, tạo niềm tin cho.
cũng trong ngày mười bảy tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba người dân xã kim trung xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc

cũng trong ngày mười bảy tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba người dân xã kim trung xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc
cũng trong ngày mười bảy tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba người dân xã kim trung xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc
cũng trong ngày mười bảy tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba người dân xã kim trung xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc xuyên nguyễn phúc
Công an huyện Lâm Hà đã xác định các đối tượng tham gia vụ phá rừng gồm Trương Văn Thương, chú tại thị trấn Nam Ban và Nguyễn Văn Tiến, chú tại xã Mê Linh.
Hai đối tượng này đã thừa nhận hành vi cưa hạ rừng thông nhằm mục đích lấy đất sản xuất.
Chuyên vận chuyển thuốc lá lậu cung cấp cho các chợ và tạp hóa trên toàn địa bàn thành phố.
Nguyễn Thắng, chú tại Quảng Nam vừa bị đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Vào sáng ngày 21 tháng 7, tại địa bàn phường Vĩnh Trung, huyện Thanh Khê, các trinh sát tiến hành mật phục và bắt quả tang Thắng đang vận chuyển hai thùng cát tông chứa 150 cây thuốc lá lậu hiệu 555 và ESSE.
Qua đấu tranh nhanh thì công an huyện Thanh Khê tiếp tục truy xét và khám xét khẩn cấp tại trạm trung chuyển Văn Thiện thuộc địa bàn thôn Đại La, xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, tạm giữ 1.250 cây thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại cơ quan công an, Thắng khai nhận đã nhận vận chuyển số thuốc lá lậu.
Nói trên từ kho hàng đến giao cho các đầu nậu ở các khu chợ trung tâm, thành phố và tạp hóa trên địa bàn. Tổng số thuốc lá lậu bị phát hiện là 1.400 cây đều có xuất xứ từ nước ngoài.
Đại diện Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia cho biết, qua rà soát, thời gian gần đây, một số cá nhân tổ chức thực hiện kêu gọi đầu tư kinh doanh, mua bán hàng hóa có dấu hiệu hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp, không có giấy chứng nhận hợp pháp tại Việt Nam, có tên RF Power.
Các chủ thể này kêu gọi đầu tư kinh doanh qua các website như www.rf3worldvietnam.com, www.rf3vietnam.com hay www.fimark3vn.com.vn.
Ngoài ra có dấu hiệu cho thấy các đối tượng liên quan còn tổ chức các chương trình trực tuyến nhằm giới thiệu, mời gọi thêm các thành viên khác với mục đích phát triển hệ thống để được hưởng hoa hồng, lợi ích kinh tế theo mô hình đa cấp.
Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia cảnh báo người dân không tham gia các hoạt động có dấu hiệu kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép để hạn chế tối đa các rủi ro, thiệt hại về vật chất.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ninh vừa chủ trì và phối hợp cùng với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an và Công an thành phố Hạ Long triệt phá ổ nhóm, bắt giữ 3 đối tượng chuyên hoạt động cho vay nặng lãi.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ đầu tháng 9 năm 2019 đến thời điểm bị bắt giữ, ổ nhóm này đã xác lập 1.583 hợp đồng cho vay, thu lợi bất chính gần 5 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng này do Ngô Văn Tùng, chú tại phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long cầm đầu. Cùng tham gia còn có Phạm Thành Đạt và Nguyễn Văn Trung, cùng chú thành phố Hạ Long.
Quá trình hoạt động, các đối tượng sử dụng tài khoản Facebook để đăng bài viết quảng cáo và thông qua các mối quan hệ xã hội.
Tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi với mức lãi suất trung bình từ 3.000 đồng đến 10.000 đồng 1 triệu đồng một ngày, tương ứng từ 108% một năm đến 180% một năm.
Tôi có thuê một trang web AGMCard rồi tôi nhập thông tin khách vay ở trên đấy. Tôi có thuê em tôi là Trung, tôi trả cho em tôi là 3,5 triệu một tháng.
Là em tôi có nhận của tôi một tài khoản và trên đấy có những thông tin khách vay tiền.
Và tiền lãi phải đóng, tên khách, số điện thoại. Em tôi tự liên hệ với những người đấy và thu tiền hộ tôi.
Khi cho vay, nhóm đối tượng yêu cầu khách phải giao lại giấy tờ tùy thân, thế chấp, cầm cố tài sản hoặc giao quyền quản lý tài khoản iCloud, chụp ảnh chân dung và làm hợp đồng vay nợ.
Cơ quan công an đã thu giữ 2 máy tính, 8 điện thoại di động và gần 2.000 trang tài liệu thể hiện quá trình phạm tội của nhóm này.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra xác định từ tháng 9 năm 2019 đến nay, nhóm đối tượng này.
Đã cho vay với tổng số tiền trên 22 tỷ đồng và tiền lãi thu được gần 5 tỷ đồng.
Thực hiện chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh thì thời gian qua, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chúng tôi cũng đã tập trung đấu tranh mạnh với các ổ nhóm hoạt động tín dụng đen trên địa bàn và đã đạt được một số kết quả nhất định.
Việc cho vay lãi nặng của các nhóm đối tượng này không chỉ có tính chất bóc lột đối với những người vay tiền.
Mà chúng còn tiềm ẩn phát sinh rất nhiều những cái nguy cơ của các loại tội phạm khác.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Và để đấu tranh có hiệu quả, giải quyết tình hình hoạt động tín dụng đen trên địa bàn trong thời gian tới.
Thì lực lượng công an chúng tôi rất cần sự, rất mong là có sự phối hợp, cộng tác, giúp đỡ của người dân.
Nhất là những người đã tham gia vay tiền của các nhóm đối tượng tín dụng đen.
Trong việc tố giác tội phạm để làm căn cứ xử lý các nhóm đối tượng.
Hiện, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam đối với Ngô Văn Tùng, Phạm Thành Đạt, Nguyễn Văn Trung về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan công an đề nghị quần chúng nhân dân trên địa bàn nếu đã từng tham gia vay lãi nặng từ nhóm đối tượng trên.
Chủ động liên hệ với đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long để cung cấp thông tin.
Tài liệu nhằm xử lý triệt để về toàn bộ quá trình cho vay lãi nặng.